Trong những ngày qua, trên các trang mạng xã hội Facebook lan truyền thông tin với nội dung.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt tạm giam một sinh viên năm cuối một trường đại học.
Vì hành vi giả danh cảnh sát giao thông để chiếm đoạt tiền nộp phạt của những người vi phạm luật giao thông.
Công an tp Hồ Chí Minh đã có thông tin chính thức liên quan đến nội dung bịa đặt sai sự thật được lan truyền trên mạng xã hội.
Qua kiểm tra xác minh, Công an tp Hcm khẳng định nội dung thông tin trên là bịa đặt.
Hình ảnh được cắt ghép từ một tờ báo đăng vào ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Công an tp hcm đề nghị người dân không nên tiếp tục chia sẻ, bình luận về nội dung không đúng sự thật trên.
Hiện Công an tp Hcm đang tiếp tục xác minh và xử lý nghiêm người đã đăng tải thông tin sai sự thật trên theo quy định của pháp luật.